Trung tâm xúc tiến thương mại và đầu tư phối hợp với Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức hội nghị đối thoại giữa các doanh nghiệp với chính quyền thành phố với chuyên đề về lĩnh vực hoạt động xây dựng.
Tham dự có hơn 200 đại biểu đến từ 150 doanh nghiệp, hiệp hội ngành nghề đóng tại tp hcm.
Tại hội nghị, các doanh nghiệp thẳng thắn trao đổi về những khó khăn, vướng mắc của mình khi thực hiện thủ tục hành chính như quy định hợp đồng mua bán bất động sản.
Quyền mua nhà ở của người nước ngoài tại Việt Nam, thủ tục cấp giấy chứng nhận hành nghề trong lĩnh vực xây dựng đối với tổ chức và cá nhân.
Việc đăng ký kinh doanh căn hộ cho thuê, hợp đồng tư vấn xây dựng, thủ tục cấp giấy phép xây dựng, chuyển nhượng dự án, giám sát thi công xây dựng công trình, vân vân.
Đại diện Sở Xây dựng đã tiếp thu, ghi nhận những vướng mắc của các doanh nghiệp, từ đó làm cơ sở tổng hợp, kiến nghị cơ quan có thẩm quyền sửa đổi, bổ sung nhằm tháo gỡ.
Tạo môi trường pháp lý thông thoáng cho doanh nghiệp hoạt động. Hội nghị đã tạo môi trường gặp gỡ, trao đổi, tiếp xúc giữa các tổ chức, doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực xây dựng với Sở Xây dựng.
Góp phần tạo thuận lợi cho doanh nghiệp trong việc thực thi các chính sách của nhà nước một cách kịp thời, nhanh gọn và hiệu quả.